Đêm ngày 7 tháng 7, Chí Thiện và mẹ được đưa đến bệnh viện Phạm Ngọc Thạch để điều trị COVID-19.
Những ngày sau đó, toàn bộ thành viên trong gia đình bà Ngọc và anh Thiện được đưa đi điều trị ở bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Các bệnh viện giả chiến tại tp Thủ Đức, Củ Chi và Cần Giờ.
Trong thời gian ngắn, dịch Covid-19 nhanh chóng lây lan sang nhiều hộ dân khác.
Hơn một nửa nhân khẩu trong hẻm đã nhiễm bệnh và được đưa đi điều trị.
Trung tuần tháng 7, khi dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến ngày một phức tạp trên toàn thành phố.
Người dân ở hẻm 214 Nguyễn Trãi cũng chìm trong khủng hoảng.
Bầu không khí trong bệnh viện thì nặng nề.
Bệnh nhân buộc phải đeo khẩu trang 24/7.
Không ai dám tiếp xúc với ai, giấc ngủ cũng không bao giờ được yên.
Vì cứ chút là nghe tiếng xe đẩy lấy máu, chích thuốc hay tiếng cầu cứu của bệnh nhân.
Những thứ diễn ra trước mắt đang rút cạn sức sống.
Không phải từ từ mà rất thô bạo.
Anh Chí Thiện nhớ lại.
Tâm lý của anh Thiện ngày càng bất ổn hơn khi người mẹ chuyển nặng và phải thở máy.
Không lâu sau đó, cha của anh qua đời tại bệnh viện Dã Chiến huyện Cần Giờ.
Ông ra đi đơn độc, không người thân bên cạnh, không lời sau cuối với người thân.
Mẹ chị mất rồi, bà Ngọc thông báo cho Chí Thiện khi họ đứng cạnh nhau ở hành lang bệnh viện.
Giữa tiếng còi cấp cứu inh ỏi, hai người con chết lặng trong lòng.
Sự ra đi lặng lẽ trong mùa dịch.
Khiến người ở lại.
Rơi vào cảm giác bất lực đến suy sụp.
Tôi sợ mọi thứ ập đến như một cơn bão kinh hoàng.
Không biết những người còn lại có vượt qua được hay không?
Bà Ngọc nói.
Ngày 24 tháng 7, sau 17 ngày điều trị tại bệnh viện.
Chí Thiện và mẹ được về nhà.
Hẻm 214 Nguyễn Trãi phủ trùm một màu ảm đạm.
Đa phần người trong xóm đang điều trị covid mười chín hoặc đi cách ly tập trung.
Một số người vì sợ lây nhiễm nên khóa kín cửa, không bước ra.
Hàng rào chắn được thiết lập ngay đường lớn.
Các biện pháp giãn cách ngày một siết chặt.
Cuối tháng 7, đầu tháng 8.
Gia đình bà Ngọc và hàng xóm cũng lần lượt được xuất hiện.
Tuy nhiên, không phải ai cũng trở về.
Cha của anh Thiện, mẹ của bà Ngọc.
Nữ công nhân xây dựng ở trọ trong hẻm.
Cô nha sĩ nhà ở cuối hẻm.
Hay anh thanh niên chỉ mới 26 tuổi, v v.
Mãi mãi ra đi.
Có người thân tử vong vì covid mười chín.
Bà Út Trang có lúc đã không kìm được cảm xúc.
Khi chia sẻ về những ngày đã qua.
Người phụ nữ bảo.
Chỉ có những ai từng trải nghiệm sinh tử với Covid-19.
Trải qua nỗi đau mất đi người thân.
Thì mới thấu hiểu trận dịch bệnh này khốc liệt đến chừng nào.
Họ trở về cuộc sống thường nhật với bao mất mát lẫn khó khăn.
Bà Ngọc giảm hơn 10 kg kể từ khi điều trị.
Người phụ nữ cho biết tình trạng mất ngủ.
Vẫn kéo dài nhiều tuần sau đó.
Gánh nặng kinh tế đè nặng lên vai những lao động thất nghiệp trong hẻm.
May mắn có bạn bè của Thiện nhiệt tình giúp đỡ.
Họ mua thuốc men, lương thực rồi gửi vào cho chúng tôi.
Bà Út Trang chia sẻ.
Nhận được sự hỗ trợ từ bạn bè.
Anh Thiện cũng thường xuyên san sẻ lại.
Cho những hộ lao động khó khăn trong xóm.
Gạo, mì gói hay rau củ, dầu ăn, v v.
Mỗi lần nhận được nhu yếu phẩm từ các nhà hảo tâm.
Anh Thiện đều phân phát đến từng gia đình trong hẻm.
Chút tình giữa những người đồng cảnh ngộ như điểm tựa.
Để mọi người vượt qua giai đoạn khó khăn.
Ngồi trong căn nhà tạm bợ vỏn vẹn vài mét vuông.
Bà Nguyễn Thị Thu Loan, 62 tuổi, làm nghề lao công, nói.
Nếu không nhờ sự giúp đỡ của mọi người.
Gia đình tôi không biết phải xoay sở ra sao.
Tái bùng phát từ cuối tháng 4 năm 2021.
Dịch COVID-19 đã ảnh hưởng nặng nề đến kinh tế.
Và tinh thần của người dân tp hcm.
Khoảng 1,7 triệu người lao động mất việc làm.
Hơn 380.000 người nhiễm bệnh và gần 15.000 người tử vong.
Khiến hàng nghìn trẻ em rơi vào cảnh mồ côi cha mẹ.
Thời điểm hiện tại, các gia đình có người thân qua đời vì COVID-19.
Vẫn cố gắng từng ngày vượt qua nỗi mất mát để bắt đầu cuộc sống mới.
Trong hẻm 214 Nguyễn Trãi có không ít người lao động xa xứ.
Họ đến thành phố làm việc và cũng bị cuốn vào làn sóng dịch bệnh.
Công nhân xây dựng và hai đứa trẻ sống trong căn nhà trọ.
Của gia đình anh Thiện đều nhiễm bệnh.
Một người đã qua đời, những người còn lại sau khi xuất viện.
Phải đối mặt với nhiều thiếu thốn.
Họ bị công ty nợ lương nhiều tháng liền, mất việc nhưng không thể về quê.
Con người sống lay lắt nhờ vào sự giúp đỡ của dân trong xóm.
Đầu tháng 10, khi dòng người hồi hương ngày một đông.
Những công nhân ở xóm cũng đứng ngồi không yên.
Họ sẽ về vì không còn khả năng bám trụ ở thành phố.
Sáng ngày 4 tháng 10, bà Út Trang sang nhà trọ tìm người cai thầu.
Để hỏi về tiền thuê trọ và điện nước 3 tháng qua.
Công nhân cho biết ông này đã âm thầm bỏ đi từ rạng sáng.
Nói rồi họ cũng thu dọn hành lý rồi rời khỏi căn nhà trọ.
Một cách nôm na thì họ bỏ của chạy lấy người.
Những người công nhân chỉ lấy đủ quần áo chất lên xe máy rồi chạy về quê.
Họ để lại ngổn ngang mọi thứ, Bảo Trang kể.
Việc những người công nhân rời đi khiến gia đình bà thiệt hại một số tiền lớn.
Nhưng người phụ nữ cho biết bà không trách.
bởi họ không trách
Họ không còn lựa chọn.
Cạnh căn nhà trọ của nhóm công nhân là nơi ở trọ của hơn 20 người bán vé số dạo.
Đến từ miền Trung.
Họ cũng đã mắc Covid-19, nhưng may mắn hơn nhóm công nhân sau khi khỏi bệnh.
Những người bán vé số này được hội đồng hương hỗ trợ chuyến xe miễn phí để trở về quê.
Giờ đây trong căn nhà vé số chỉ còn một người ở lại.
Ông Ngô Như Thạch, 57 tuổi.
Là bệnh nhân có triệu chứng nặng.
Ông Thạch phải điều trị hơn một tháng ở bệnh viện.
Và không kịp đăng ký chuyến xe về quê.
Ngồi thẫn thờ trong căn nhà trống trải.
Ông Thạch nói.
Tôi đang đợi đến cuối tháng 10.
Nếu đến đó vẫn chưa được đi bán.
Thì tôi sẽ về quê.
Đầu tháng 10, tình hình dịch bệnh ở tp hcm dần được kiểm soát.
Rào chắn ở hẻm 214 Nguyễn Trãi cũng được tháo dỡ.
Giúp tâm lý người dân bớt ngột ngạt.
Một số người trong hẻm đã trở lại với công việc trước đây.
Những bệnh nhân lớn tuổi như bà Út Trang.
Dần phục hồi di chứng.

Cốt của người quá cố đã được đón về bên gia đình.
Nhằm hỗ trợ gia đình bà Ngọc phục hồi kinh tế.
Anh Chí Thiện đã kêu gọi bạn bè, người thân.
Ủng hộ một số vốn giúp chị tái khởi nghiệp xe bánh tráng trộn.
Người phụ nữ hào hứng nói.
Mấy hôm rồi tôi trăn trở không biết lấy đâu ra tiền để buôn bán lại.
May mắn được mọi người thương, tôi mừng như trúng số.
Bánh mì nóng đây, bánh mì đặc ruột đây.
bánh mì nóng đây bánh mì đặc sụt đây
Xuống sân để tự chơi tennis. Quả bóng được cột vào một đầu dây.
Đầu còn lại cột vào cổ tay trái của ông để luôn trong tầm kiểm soát.
Chơi thể thao theo kiểu không giống ai.
Ông Vĩnh bảo trong mọi tình huống con người rồi sẽ tự thích nghi.
Thời dịch bệnh cũng không ngoại lệ.
Ông cụ cho biết nhiều người bạn của ông đã không may qua đời vì mắc Covid-19.
Bước qua giai đoạn khốc liệt này.
Mỗi người sẽ trân trọng hơn cơ hội được sống, ông Vĩnh nói.
Ông Vĩnh cho rằng chiến dịch tiêm vaccine của thành phố.
Đang giúp người dân đến gần hơn với cuộc sống bình thường mới.
Vaccine không chỉ mang lại kháng thể.
Mà còn là tấm thẻ xanh giúp người dân trở lại lao động sản xuất.
Nhiều ngày nay, chị Minh Tuyết, 31 tuổi.
Vẫn thường xuyên kiểm tra thông tin trên app sổ tay sức khỏe.
Để cập nhật thông tin tiêm chủng.
Người phụ nữ cho biết phía công ty đã có kế hoạch cho công nhân trở lại công ty làm việc.
Nên chị đang cần xác nhận thông tin tiêm đủ hai mũi trên app.
Không chỉ riêng chị Tuyết.
Nhiều người lao động ở tp hcm cũng hy vọng.
Chiếc thẻ xanh covid mười chín có thể giúp họ sớm trở lại công việc.
Sau một thời gian dài bị đình trệ.
Dù nhận được trợ cấp nhưng thật sự gia đình tôi rất chật vật.
Để trang trải trong thời điểm dịch bệnh.
Vậy nên tôi rất mong được sớm trở lại làm việc.
Khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine, chị Tuyết nói.
Tính đến đầu tháng 10, tp Hcm đã công bố có 12 địa bàn kiểm soát được dịch.
Đồng thời, các chốt chặn, hàng rào chắn tại khu dân cư.
Cũng lần lượt được tháo dỡ, đem lại một luồng sinh khí mới cho thành.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.